Sau những ngày nắng nóng lên đến đỉnh điểm, trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh đã liên tiếp xảy ra các vụ cháy rừng.
Hiện cấp độ cháy rừng đã lên đến cấp độ 5, cấp cực kỳ nguy hiểm.
Qua các vụ cháy rừng này, một lần nữa cho thấy công tác phòng chống cháy rừng tại Hà Tĩnh đang gặp phải một số vấn đề bất cập.
Và nếu không sớm khắc phục thì các vụ cháy rừng sẽ còn diễn ra, nhất là trong thời điểm nắng nóng xuất hiện như hiện nay.
Đã có trên 5 hectare keo tràm của ông Đặng Hồng Việt ở tiểu khu 32B, huyện Hương Sơn bị thiệt hại hoàn toàn sau vụ cháy.
Còn tại khu vực rừng phòng hộ của xã Trường Sơn, huyện Đức Thọ, một vụ cháy khác cũng thiêu rụi toàn bộ 19 hectare rừng thông phòng hộ.
Tại hiện trường nhiều cây cối sau khi thu hoạch bị vứt lại, lớp thực bì khá dày.
Ngọn lửa đã lan rộng theo lớp thực bì, đốt cháy từ cánh rừng này sang cánh rừng khác.
Đối với xã Trường Sơn là 18 triệu thì với 18 triệu đó.
Thì để chúng ta thực hiện hết các cái công đoạn, ví dụ như chúng ta dọn sạch thảm thực bì, đó là thảo quang.
Thì thực tế là không thể làm nổi.
Và phát sinh thêm chi phí thì doanh nghiệp bây giờ đang thực hiện phát sinh chi phí từ nguồn của cao su.
Chưa được cấp của từ cái nguồn ngân sách nhà nước.
Chỉ trong vòng 3 ngày từ 30 tháng 6 đến ngày 2 tháng 7, trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh đã xảy ra 3 vụ cháy.
Thiêu dụi hàng chục hectare rừng.
Có một thực tế hiện nay là lực lượng phòng cháy chữa cháy tại một số địa phương khá mỏng.
Ý thức người dân chưa được nâng cao nên khi xảy ra cháy rừng thì việc huy động người dân dập lửa cũng gặp nhiều khó khăn.
Việc tham gia của người dân ở đây thì thực ra là chúng tôi đánh giá chưa cao, bởi vì là thứ nhất là như tôi đã trao đổi là họ không có cái sản xuất rừng ở đây, không có đất trồng rừng. Cái thứ hai là họ coi cái rừng mà được trồng hiện nay tại cái khu vực đó là trách nhiệm của cái chủ rừng. Vẫn có những cái cấp ủy chính quyền, đặc biệt là cấp xã chưa thật sự quan tâm đến công tác phòng cháy chữa cháy rừng.
Do vậy, khi xảy ra cháy thì vẫn có những hạn chế trong huy động lực lượng.
Rồi là tuyên truyền vận động người dân để tham gia cái công tác bảo vệ rừng, phòng cháy cháy rừng.
Phải mất 5 năm nữa, những cánh rừng này mới có thể phủ lại màu xanh ban đầu.
Rõ ràng bên cạnh việc nâng cao ý thức phòng cháy chữa cháy cho người dân sống ven rừng.
Thì các cơ quan chức năng cần có những giải pháp phòng ngừa hữu hiệu.
Khắc phục những bất cập tồn tại thay vì để khi xảy ra cháy rừng rồi mới tìm cách chữa cháy.